Sau một ngày nghị án, ngày 3 tháng 6, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước đã tuyên phạt Nguyễn Thanh Tùng, 30 tuổi.
Trú tại xã Ân Lợi, huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước với mức án chung thân về tội giết người.
Và 9 năm tù về tội cướp tài sản, tổng hình phạt là chung thân.
Tùng đã sát hại ông lão bán vé số cướp tài sản trong vụ án từng gây xôn xao dư luận.
Theo cáo trạng, Nguyễn Thanh Tùng biết ông Vũ Đình Ngọc, 68 tuổi, bán vé số dạo tại thị xã Bình Long.
Thường đeo nhiều nhẫn bằng vàng trên người khi đi bán vé số nên đã nảy sinh ý định chặn đường.
Đánh ông Ngọc chiếm đoạt tài sản bán lấy tiền để trả nợ và tiêu xài.
Khoảng 4 giờ ngày 7 tháng 2 năm 2021, Tùng mang theo con dao dài chạy xe máy đến đoạn đường qua khu vực.
Đồng ruộng vắng vẻ thuộc địa bàn ấp Phú Lạc, xã Thanh Phú, thị xã Bình Long, rồi chặt một khúc tre tầm vông mang theo.
Sau đó ẩn mình đợi ông Ngọc đi bán vé số ngang qua. Đến khoảng 5 giờ cùng ngày, khi thấy ông Ngọc đi xe đạp chạy ngang qua.
Tùng đã cầm đoạn tre tầm vông, bất ngờ đánh và cướp số vàng trên người ông Ngọc, gồm hai chiếc nhẫn vàng năm chỉ.
Một chiếc nhẫn vàng ba chỉ và một giỏ sách có số tiền hơn 1,5 triệu đồng rồi bỏ trốn.
Tổng trị giá tài sản Nguyễn Thanh Tùng chiếm đoạt được là 70 triệu 550 ngàn đồng.
Sáng cùng ngày, người dân đi đường phát hiện ông Ngọc tử vong nên đã trình báo cơ quan công an.
Đến ngày 16 tháng 2 năm 2021, Tùng bị bắt.
Tại phiên tòa, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Phước đã đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thanh Tùng mức án tử hình.
Trong quá trình xét xử, xem xét đánh giá tình tiết tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Thanh Tùng mức án chung thân.
Về tội giết người và 9 năm tù giam về tội cướp tài sản, tổng hình phạt là chung thân.